Tại tỉnh Bình Phước, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh vừa phối hợp với Công an thành phố Đồng Xoài.
Triệt phá một tụ điểm tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại một ngôi nhà cho thuê thuộc khu phố 3, phường Tiến Thành, thành phố Đồng Xoài.
Khoảng giờ 30 phút ngày 11 tháng 2, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh phối hợp với Công an thành phố Đồng Xoài và Công an phường Tiến Thành.
Tiến hành kiểm tra hành chính ngôi nhà do Nguyễn Minh Dũng, trú tại huyện Phú Riềng, thuê ở khu phố 3, phường Tiến Thành, thành phố Đồng Xoài.
Qua kiểm tra phát hiện trong một căn phòng của ngôi nhà có 8 nam nữ đang bay lắc, thu giữ ma túy và một số dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Công an thành phố Đồng Xoài đang tạm giữ các đối tượng để phục vụ công tác điều tra.
Thời gian gần đây nổi lên tình trạng cướp giật tài sản nhằm vào những người phụ nữ đang điều khiển xe máy trên đường tại tỉnh Bình Định.
Tuy nhiên chưa có vụ.
Việc nào gây ra tai nạn nghiêm trọng cho nạn nhân và tất cả đều đã bị điều tra bắt giữ.
Song thực trạng trên phải hết sức lưu tâm tránh xảy ra hậu quả đáng tiếc.
Đây là chị Vương Tô Châu ở đường Hoàng Văn Thụ, thành phố Quy Nhơn, là nạn nhân trong vụ cướp giật vừa qua.
Tuy cũng đã từng nghe nói về các vụ cướp giật trên đài, báo và cũng đã có ý thức cảnh giác.
Xong, trước sự hung hãn của đối tượng, chị Châu không thể kháng cự.
Hai thanh niên mới áp xe của tôi ra tới chính giữa đường.
Gần gần quán cà phê.
Giang và lấy dao kề ngay bụng tôi, nói là im.
Sau đó cầm con dao cắt luôn cái túi, nghe một cái tiếng phật rất là to.
Nên là lúc đó tôi rất là sợ.
Sau 3 ngày ráo riết truy lùng, lực lượng công an đã làm rõ và bắt giữ thủ phạm là Phạm Văn Vũ.
Và Nguyễn Văn Tịnh cùng ở xã Nhân Hải, thành phố Quy Nhơn.
Và thu hồi phần lớn tài sản mà chúng đã cướp giật.
Các đối tượng khai nhận, ngay sau khi thực hiện vụ cướp giật tài sản của chị Vương Tô Châu.
Chúng tiếp tục gây thêm một vụ cướp giật khác.
Và nạn nhân cũng là một phụ nữ điều khiển xe máy trên đường.
Thấy người nào mà ăn mặc sang chảnh.
Với lại đi xe xe.
Thì tụi em đón dậy thì tụi em tiếp cận.
Tụi em áp sát xe.
Và để ý không có người thì tụi em hành động.
Những người phụ nữ đi trên đường vắng, đặc biệt là những người phụ nữ ăn mặc sang trọng.
Đi xe tay ga đắt tiền luôn là con mồi mà các đối tượng cướp giật nhắm đến.
Trong dịp Tết Nhâm Dần vừa qua, cảnh sát hình sự công an thành phố Quy Nhơn đã bắt được Nguyễn Công Bạn.
Chú huyện Tây Sơn là đối tượng đã thực hiện hành vi cướp giật tài sản của hai người phụ nữ đi chơi xuân.
Thì qua đây cũng cảnh báo luôn tất cả người dân khi ra đường tham gia giao thông.
Như đi mua sắm thì không, nhất là nữ, không nên mang túi xách trên người.
Cũng như cầm các tài sản gọn nhẹ trên tay.
Vì như thế là rất tạo điều kiện thuận lợi cho đối tượng thực hiện các hành vi cướp giật.
Gây nguy hiểm đến tính mạng và tài sản của người bị hại.
Trong thời gian tới, cho đến hết tháng Giêng, các hoạt động vui chơi vẫn còn khá tấp nập.
Nhất là vào dịp cuối tuần.
Dù lực lượng công an luôn hết lòng, hết sức đảm bảo an ninh trật tự.
Song bản thân người dân cần nâng cao hơn nữa ý thức cảnh giác.
Chủ động phòng ngừa, không để sơ hở khiến kẻ gian có cơ hội gây án.
Góp phần bảo vệ an toàn cho bản thân và giữ bình yên cho cả cộng đồng.
Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, Ngô Văn Phước, Nguyễn Đình Danh.
Nguyễn Thành Luân và Huỳnh Ngọc Tiên cùng chú huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Ninh khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam để điều tra xử lý.
Trước đó, công an huyện Phú Ninh đã tiến hành bắt giữ khẩn cấp hai đối tượng Phước và Luân.
Tịch thu một bộ dụng cụ sử dụng ma túy và 0,17 gam ma túy.
Tiếp tục điều tra mở rộng trên quốc lộ 40B thuộc xã Tam Thái.
Công an huyện Phú Ninh đã mật phục bắt quả tang hai đối tượng Danh và Tiên.
Đang vận chuyển 50 gam ma túy đá và 50 viên thuốc lắc về địa bàn huyện Phú Ninh để tiêu thụ.
Khám xét nhà ở của hai đối tượng, lực lượng công an thu giữ thêm 5 gam ma túy đá.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Phạm Thế Phương, trú tại phường E Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Để điều tra cùng lúc ba tội danh cố ý làm hư hỏng tài sản, trộm cắp tài sản và cưỡng đoạt tài sản.
Được biết, Phương là đối tượng từng có hai tiền án về các tội trộm cắp tài sản và cố ý gây thương tích.
Sau khi ra tù, Phương không chịu tu trí làm ăn mà lún sâu vào ăn chơi đua đòi.
Gần đây vì cần tiền đánh bạc trên mạng và tiêu xài cá nhân.
Nên Phương đã nảy sinh ý định đi tìm xe ô tô của người dân để trộm cắp tài sản.
Vào ban đêm, Phương đi trên các tuyến phố.
Khi thấy người nào để xe ô tô ở vị trí thuận lợi thì Phương liền đi đến giật mở cửa.
Nếu xe nào khóa thì Phương lấy đá đập vỡ kính.
Sau khi lục lấy các loại giấy tờ và tài sản, Phương mua một sim giác rồi ghi số điện thoại vào một tờ giấy để lại trên xe ô tô.
Mục đích để chủ phương tiện liên lạc chuộc lại tài sản.
Với thủ đoạn trên, chỉ trong vòng 15 ngày cuối tháng 12 năm 2021.
Phương đã thực hiện chót lọt 5 vụ lấy cắp nhiều loại tài sản, giấy tờ trên 5 xe ô tô và cưỡng đoạt được trên 55 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa liên tiếp phát hiện triệt phá hai vụ đánh bạc và tổ chức đánh bạc với quy mô lớn.
Bắt quả tang 24 đối tượng, thu giữ tại chỗ gần 100 triệu đồng.
Ngày 7 tháng 2 tại tiểu khu Nam Giang, thị trấn Nông Cống, huyện Nông Cống.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa phối hợp với công an thị trấn Nông Cống.
Bắt quả tang 11 đối tượng đang có hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức ba cây do đối tượng Nguyễn Đình Vinh.
Ở xã Tân Thọ, huyện Nông Cống đứng ra tổ chức, thu giữ tại chỗ 55,6 triệu đồng và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tiếp đó khoảng 17 giờ cùng ngày, tại nhà ông Nguyễn Hữu Châu ở phường Quảng Tâm, thành phố Thanh Hóa.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đã phối hợp với công an phường Quảng Tâm.
Bắt quả tang hai nhóm gồm 13 đối tượng đang tổ chức đánh bạc dưới hình thức ba cây.
Thu giữ tại chỗ số tiền 33 triệu 700 nghìn đồng và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đã tạm giữ hình sự 17 đối tượng có liên quan để tiếp tục điều tra và xử lý nghiêm theo quy định.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre phối hợp cùng với công an các xã trên địa bàn.
Cũng vừa bắt quả tang một vụ đánh bạc bằng hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tại nhà bà Phạm Thị Huệ Thanh ở ấp Phước Lễ, xã Thành Triệu.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã lập biên bản xử lý 8 đối tượng có liên quan.
Đồng thời tạm giữ trên chiếu bạc và tại hiện trường 7 điện thoại di động, 9 xe mô tô, một bộ tài xỉu cùng một số tiền gần 100 triệu đồng.
Qua làm việc với các đối tượng, thừa nhận tụ điểm đánh bạc này do Võ Thanh Luân.
Sinh năm 1985, trú tại địa phương, đứng ra làm cái lắc tài xỉu cho các con bạc đặt cược.
Hiện công an huyện Châu Thành đã tạm giữ hình sự 5 đối tượng để tiếp tục điều tra, ba đối tượng còn lại được cho tại ngoại.
Sau khi dùng dao đâm chém trọng thương nhiều người, Dương Văn Hậu sinh năm 2001.
Trú tại thị trấn Óc Eo, huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang, bỏ trốn khỏi địa phương.
Và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn ra quyết định truy nã nguy hiểm đối với Hậu về tội cố ý gây thương tích.
Vào tối ngày 23 tháng 7 năm 2021, giữa Dương Thị Thắm là vợ của Dương Văn Hậu.
Xảy ra mâu thuẫn với Nu Tánh Linh, sinh năm 2006, cùng chú tại thị trấn Óc Eo, huyện Thoại Sơn.
Lúc này Hậu giật cây dao tự chế dài khoảng 60 cm trên tay Thắm rồi chém nhiều nhát vào người Linh.
Khiến Linh gục ngã tại chỗ với tỷ lệ thương tích 26.
Trước đó, chiều ngày 5 tháng 7 năm 2021, thấy vợ xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát với bà Liêu Thị Hồng Phượng.
sinh năm 1975, trú tại địa phương.
Hậu dùng dao Thái Lan đâm bà Phương và ôm Lâm Văn Ngân, chồng bà Phương, khi chạy ra căn ngăn.
Sau đó Hậu bị cơ quan công an khởi tố vụ án, khởi tố bị can về tội cố ý gây thương tích.
Sau một thời gian bỏ trốn, Hậu đã bị công an huyện Thoại Sơn bắt giữ khi quay trở về địa phương.
Công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam ba đối tượng.
Gồm Khổng Hữu Nhật, Nguyễn Đình Triều và Nguyễn Quang Lộc.
Cùng chú tại thành phố Biên Hòa để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Theo điều tra ban đầu vào chiều tối ngày 23 tháng 1 năm 2022.
Trong lúc ngồi ăn trên địa bàn phường Hố Nai, thành phố Biên Hòa.
Lộc Chiểu và hai người bạn đã xảy ra mâu thuẫn với Nguyễn Minh Chiến.
Vào tối cùng ngày, Chiến đã rủ thêm Đình Quốc Toàn và Vũ Minh Nhật cùng đi tìm nhóm của Lộc để nói chuyện.
Tại đây giữa hai bên đã xảy ra đánh nhau, hậu quả là Khổng Hữu Nhật, Đinh Quốc Toản bị thương tích.
Chiến đã tử vong do Nguyễn Quang Lộc đã dùng dao tự chế đâm trúng ngực.
Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, Ngô Văn Phước, Nguyễn Đình Danh, Nguyễn Thành Luân và Huỳnh Ngọc Tiên.
Cùng chú huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Ninh.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam để điều tra xử lý.
Trước đó, công an huyện Phú Ninh đã tiến hành bắt giữ khẩn cấp hai đối tượng Phước và Luân.
Tịch thu một bộ dụng cụ sử dụng ma túy và 0,17 gam ma túy.
Tiếp tục điều tra mở rộng trên quốc lộ 40B thuộc xã Tam Thái, công an huyện Phú Ninh đã mật phục.
Và bắt quả tang hai đối tượng Danh và Tiên đang vận chuyển 50 gam ma túy đá.
Và 50 viên thuốc lắc về địa bàn huyện Phú Ninh để tiêu thụ.
Khám xét nhà của hai đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ thêm 5 gam ma túy đá.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Phạm Thế Phương, chú tại phường E Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Để điều tra cùng lúc ba tội danh cố ý làm hư hỏng tài sản, trộm cắp tài sản và cưỡng đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Phương là đối tượng từng có hai tiền án về các tội.
Trộm cắp tài sản và cố ý gây thương tích.
Sau khi ra tù, Phương đã không chịu tu trí làm ăn mà lún sâu vào ăn chơi đua đòi.
Gần đây vì cần tiền đánh bạc trên mạng và tiêu xài cá nhân.
Nên Phương đã nảy sinh ý định đi tìm xe ô tô của người dân để trộm cắp tài sản.
Vào ban đêm, Phương đi trên các tuyến phố.
Khi thấy người nào để xe ô tô ở vị trí thuận lợi thì đến giật cửa mở.
Và nếu xe nào khóa cửa thì Phương đã lấy đá đập vỡ kính.
Sau khi lục lấy các loại giấy tờ và tài sản, Phương đã mua một sim giác.
Rồi ghi số điện thoại vào một tờ giấy để lại trên ô tô.
Mục đích là để chủ xe liên lạc chuộc lại tài sản.
Với thủ đoạn trên, chỉ trong vòng 15 ngày cuối tháng 12 năm 2021, Phương đã thực hiện chót lọt 5 vụ và lấy cắp nhiều.
Tài sản, giấy tờ trên 5 xe ô tô, cưỡng đoạt số tiền trên 55 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa liên tiếp phát hiện và triệt phá hai.
Vụ đánh bạc và tổ chức đánh bạc với quy mô lớn, bắt quả tang 24 đối tượng.
Thu giữ tại chỗ gần 100 triệu đồng.
Theo đó, vào khoảng 15 h 30 phút ngày 7 tháng 2 tại tiểu khu Nam Giang.
Thị trấn Nông Cống, huyện Nông Cống, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã phối hợp với công an thị trấn Nông Cống bắt quả tang 11 đối tượng.
Có hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức ba cây.
Do đối tượng Nguyễn Đình Vinh ở xã Tân Thọ, huyện Nông Cống đứng ra tổ chức.
Thu giữ tại chỗ trên 55 triệu đồng và nhiều tăng vật có liên quan.
Tiếp đó vào khoảng 17 giờ cùng ngày tại nhà ông Nguyễn Hữu Châu.
Ở phường Quảng Tâm, thành phố Thanh Hóa, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Đã phối hợp với công an phường Quảng Tâm bắt quả tang hai nhóm gồm 13 đối tượng.
Tổ chức đánh bạc dưới hình thức ba cây, thu giữ tại chỗ số tiền trên 33 triệu đồng.
Và nhiều tăng vật có liên quan.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đã tạm giữ hình sự 17 đối tượng có liên quan.
Để tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định.
Sáng nay 11 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố đối với ba bị can.
Về các hành vi giết người và che giấu tội phạm trong vụ án giết người.
Xuất phát từ va chạm giao thông xảy ra vào ngày ba Tết.
Tại xã Minh Đức, huyện Việt Yên.
Vào ngày 3 tháng 2 năm 2022, tức ngày 3 Tết, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang.
Tiếp nhận tin báo về vụ án giết người tại xã Minh Đức, huyện Việt Yên.
Nạn nhân là anh Thân Văn Tùng, sinh năm 1984, trú tại huyện Việt Yên, đã tử vong.
Sau 4 tiếng tích cực điều tra, lực lượng công an đã đấu tranh làm rõ.
Vận động đối tượng Vũ Văn Lực, sinh năm 1997, đầu thú về hành vi giết người.
nguyễn thành sang sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy đấu thú về hành vi giết người
nguyễn thành sang sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu bùi thế quang sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy đấu thú về hành vi che giấu tội phạm
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận trưa ngày ba Tết, khi đang trên đường đi chúc Tết.
Xe ô tô của các đối tượng va chạm giao thông với xe ô tô của anh Thân Văn Tùng.
Giữa hai bên xảy ra xô xát khiến anh Tùng bị thương nặng và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Sau vụ việc, các đối tượng lẩn trốn tại nhà Bùi Thế Quang rồi cùng nhau bàn bạc phi tang hung khí.
Vận chuyển heroin để lấy tiền công 60 triệu đồng.
Sùng A Lù, chú tại huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu, vừa bị công an tỉnh Lai Châu bắt giữ.
Vào ngày 9 tháng 2 tại quốc lộ 4D thuộc khu vực xã Sơn Bình, huyện Tam Đường, khu vực gần cầu Kính.
Ban chuyên án đã bắt quả tang Sùng A Lù cùng 21 bánh heroin, một xe máy và một số tài liệu liên quan.
Đấu tranh khai thác, Sùng A Lù khai 2 tuần trước đã nhận 21 bánh heroin từ một người đàn ông dân tộc Mông.
Để vận chuyển thuê đến khu vực cầu Kính, xã Sơn Bình.
Khi mang số ma túy trên đến địa điểm giao hàng thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Cuộc đấu tranh với tội phạm ma túy chưa bao giờ dễ dàng, nhất là đối với địa bàn các tỉnh vùng cao.
Bởi tại đây không chỉ nóng về tình trạng buôn bán, tàng trữ vận chuyển hàng trắng.
Mà còn nóng về tình trạng sử dụng ma túy của người dân.
Và để loại bỏ ma túy ra khỏi cộng đồng, đặt ra cho lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy nơi đây không ít khó khăn.
Ghi nhận sau đây của phóng viên ANTV tại huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Hai đối tượng Phạm Văn Dũng sinh năm 1986 và Trương Văn Toàn sinh năm 1990.
Vừa bị công an huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình bắt quả tang hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Dũng khai nhận là con nghiện lâu năm.
Sau khi nhận được tiền công làm thuê, Dũng và Toàn đã rủ nhau đi mua ma túy.
Để về dùng dần trong dịp Tết vừa qua.
Em lấy 300.000 là được heroin trắng này, với lại mấy viên hồng nữa, mấy viên đỏ.
Mua xong là hai anh em bọn em là tính mang về để chơi ở nhà. Là.
Vừa đi làm rồi lâu lâu rồi lại để dùng thôi chứ không bán.
Đây là một trong nhiều vụ việc đã được công an huyện Mai Châu triệt xóa.
Trong đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm vừa qua.
Theo công an huyện Mai Châu cho biết, tệ nạn ma túy trên địa bàn huyện.
Chủ yếu ma túy nhỏ lẻ trong năm qua vẫn có nhiều dấu hiệu phức tạp.
Các đối tượng trong đường dây buôn bán, vận chuyển ma túy bị bắt.
Thường là các con nghiện hoặc thanh thiếu niên dân tộc thiểu số.
Bỏ học sớm, không hiểu biết, không có công việc ổn định.
Bị rụ rỗ lôi kéo vào con đường cái chết trắng.
Trở thành công cụ cho việc tiêu thụ, vận chuyển ma túy.
Địa bàn Mai Châu là địa bàn tập trung đông dân tộc Mông.
Với lại cái biểu hiện mua bán ma túy là họ theo dòng họ.
Nếu mà quá trình đấu tranh mà mình không có ý kiến của trưởng dòng họ rất là khó.
Đặc biệt khó khăn thứ hai là anh em ở dưới này không có ai là người Mông.
Không hiểu được tiếng Mông.
Ví dụ như bọn em thì là người ở nơi khác đến rất là khó khăn.
Thứ hai nữa là cái lực lượng của bọn em rất là mỏng.
Tuy là lực mỏng nhưng mà cũng đã xây dựng đặc tính.
Bám sát địa bàn và nắm được nhiều thông tin.
Vì vậy là công tác mà phá án cũng có nhiều cái thuận lợi.
Để chủ động phòng ngừa, đấu tranh, ngăn chặn tội phạm và tệ nạn ma túy.
Công an huyện Mai Châu đã tập trung đẩy mạnh tuyên truyền.
Giáo dục nâng cao nhận thức và ý thức trách nhiệm của toàn dân.
Nhất là đối với thanh thiếu niên, học sinh, không để kẻ xấu lợi dụng.
lôi kéo vào hoạt động liên quan đến ma túy.
Vận động nhân dân tích cực tố giác tội phạm và tệ nạn ma túy.
Huyện Mai Châu được xác định là địa bàn trọng điểm về ma túy.
Đối tượng nghiện đa số là thanh thiếu niên mới lớn.
Hai là một số các đối tượng đã có tiền án tiền sự về ma túy.
Chúng tôi đã xác định là tội phạm về ma túy thì rất phức tạp và rất nguy hiểm.
Các đối tượng này là thường sử dụng các loại vũ khí và công cụ hỗ trợ.
Chống trả với lực lượng chức năng khi làm nhiệm vụ.
Chúng tôi xác định ngay từ đầu.
Chúng tôi đã tham mưu cho lãnh đạo đơn vị xây dựng.
Để phân công lực lượng cụ thể để phối hợp với công an các xã, thị trấn trên địa bàn.
Để chúng tôi để đảm bảo cái chỉ tiêu giao khoán của cả năm.
Với sự quyết tâm cao của lực lượng điều tra tội phạm ma túy.
Công an huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình hy vọng rằng tệ nạn ma túy sẽ được kiềm chế.
Và giảm tới mức thấp nhất, đảm bảo sự bình yên cho nhân dân vùng cao này.
Một ổ nhóm tội phạm có hành vi.
Đánh bạc, tổ chức đánh bạc nằm sâu trong khu dân cư gây bức xúc cho người dân.
Vừa bị công an huyện Thường Tín, Hà Nội đấu tranh triệt phá thành công.
Đây là một trong những kết quả trong đợt cao điểm đấu tranh phòng chống tội phạm.
Và bảo vệ Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Đối tượng cầm đầu tổ chức đánh bạc là Lê Đình Giang, chú tại huyện Thường Tín.
Giang sử dụng nhà riêng của mình tại thôn Yên Phú làm nơi đánh bạc.
Tại đây Giang quay tôn kín sân để bên ngoài không nhìn thấy và lắp đặt camera.
Đồng thời cắt cử người trông xe, thu phế từng con bạc vào chơi.
Ngày bình thường, Giang cùng các đối tượng chơi bí mật bên trong nhà.
Tại nhiều địa điểm khác nhau, di chuyển liên tục để tránh lực lượng chức năng.
Lợi dụng những ngày Tết, Giang tổ chức hai chiếu bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Cho 49 đối tượng chơi.
Tại thời điểm các trinh sát công an huyện Thường Tín ập vào bắt quả tang.
Đã thu giữ hơn 200 triệu đồng tiền mặt tại chiếu bạc.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang tạm giữ 45 đối tượng.
Về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Vận chuyển thuê 21 bánh heroin với giá 60 triệu đồng.
Sùng A Lù, trú tại bản Hô Bon, xã Phúc Khoa, huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu.
Vừa bị công an tỉnh Lai Châu bắt giữ.
Ngày 9 tháng 2, tại km số 79 + 200 quốc lộ 4G bản Chu Va 12.
Xã Sơn Bình, huyện Tam Đường, khu vực cần cầu kính.
Ban chuyên án bắt quả tang Sùng A Lù cùng 21 bánh heroin.
Một xe máy và một số tài liệu có liên quan.
Qua đấu tranh khai thác, Sùng A Lù khai.
Hai tuần trước đã nhận 21 bánh heroin tại nhà từ một người đàn ông dân tộc Mông.
Để vận chuyển thuê đến khu vực cầu kính xã Sơn Bình giao hàng với giá 60 triệu đồng.
Sau khi nhận hàng, Lù đã giấu số ma túy trên.
Khi người mua hàng gọi điện lấy hàng, Lù mang số ma túy trên đến địa điểm giao hàng.
Thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với Công an huyện Crong Park.
Vừa bắt và xử lý một nhóm đánh bạc tại quán cà phê ở xã Ea Yông, huyện Krong Pak.
Lực lượng công an bắt quả tang một nhóm đối tượng đang có hành vi đánh bạc.
Dưới hình thức sóc vỏ hạt dưa ăn thua bằng tiền tại quán cà phê Duy.
Thuộc thôn Tân Tiến, xã Ea Dông, huyện Crong Park do Nguyễn Thành Duy là chủ quán.
Trên chiếu bạc và trên người các đối tượng, tổ công tác đã thu giữ hơn 120 triệu đồng.
Cùng nhiều vật chứng liên quan đến việc đánh bạc.
Ngoài Duy còn có 13 đối tượng khác đều trú tại huyện Grong Park tham gia đánh bạc.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắc.
Tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thực hiện hàng loạt các vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Và các tỉnh lân cận trong dịp Tết vừa qua, đối tượng Nguyễn Thanh Bình, 28 tuổi.
Trú tại huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam, vừa bị đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Chiểu.
Thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Bình thừa nhận từ ngày 28 tháng 1 cho đến thời điểm bị bắt.
Đã ra Đà Nẵng thực hiện chót lọt 4 vụ trộm cắp xe máy, lợi dụng các khu dân cư vắng vẻ.
Nhà dân không có người trông coi thì lấy đoạn bẻ khóa xe rồi đem về quê thay biển số giả.
Bán lại cho người quen. Số tiền có được Bình dùng để ăn chơi và sử dụng ma túy.
Hiện công an quận Liên Chiểu đã truy thu được 4 xe máy là vật chứng của vụ án.
Và đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Mạng xã hội giờ đây đã trở thành thị trường giao dịch online rất lớn.
Trong thời đại công nghệ thông tin phát triển.
Mặc dù đã liên tục cảnh báo về nạn lừa đảo mua bán xe máy qua mạng.
Nhưng nhiều người vẫn sập bẫy do tâm lý muốn mua xe xịn giá rẻ, phản ánh tại tỉnh Quảng Nam.
Tháng 1 năm 2022, Công an huyện Duy Xuyên, Quảng Nam đã triệt xóa.
Đường dây chuyên lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Bắt ba đối tượng gồm Huỳnh Bá Thành, Trương Đức Mạnh và Trương Đức Thiên An.
Trong đó Thành là đối tượng cầm đầu đường dây.
Với thủ đoạn giao xe máy đắt tiền, giá rẻ và giả mạo công ty tài chính.
Để cho vay online nhằm chiếm đoạt các khoản phí.
Số tiền mà các đối tượng đã chiếm đoạt lên đến 10 tỷ đồng.
Với hàng trăm bị hại tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Nếu trước đây mua xe được giao bán nhập lậu không giấy tờ, thì hiện tại các đối tượng đảm bảo có đầy đủ các loại giấy tờ, tạo lòng tin cho người mua, nhưng thực tế là giấy tờ giả được Photoshop tinh vi. Muốn mua xe này, khách phải chuyển cọc trước từ 30 đến 50% tiền mua xe và.
Người dân cần hết sức cảnh giác khi mua bán trên không gian mạng.
Tránh sập bẫy lừa của các đối tượng.